Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch về phía đông.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có sương mù lẫn mưa nhỏ, mưa phùn vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều tạnh ráo, thậm chí có thể hửng nắng vào ngày 16 và ngày 17 tháng 3.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần, cao nhất phổ biến là từ 25 đến 28 độ, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Riêng các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng của đới gió Đông Nam ẩm.
Nên trời có nắng nhiều hơn, nhiệt độ cao, dao động từ 26 đến 29 độ, có nơi còn trên 30 độ.
Còn nhiệt độ ban đêm thì dao động từ 18 đến 21 độ. Chỉ một số nơi ở vùng núi có nhiệt độ thấp hơn.
Khối không khí lạnh suy yếu cũng tác động đến các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù rải rác vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều có nắng với nhiệt độ tăng dần, cao nhất có thể đạt mức là từ 29.
Đến 32 độ vào ngày 17 tháng 3.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến là không mưa.
Trời có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này giao động từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi cho những sinh hoạt thường nhật của người dân nơi đây.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Với trời ít mưa và có nắng vào ban ngày. Nhiệt độ trưa chiều.
giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ.
Còn về đêm và sáng trời se lạnh khi nhiệt độ thấp chỉ từ 19 đến 22 độ do yếu tố địa hình cao.
Còn với các tỉnh Nam Bộ, ngày nắng, có nơi nắng nóng, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông có nắng nóng diện rộng khi nhiệt độ cao nhất từ 35.

Đi cùng là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Người dân chú ý đề phòng đảm bảo an toàn khi mùa khô còn kéo dài.